Mang thai không kịp, cơ thể không kịp hồi phục. Mỗi phương pháp tránh thai đều có những ưu điểm và nhược điểm nhất định.
Vì vậy, một phương pháp có thể phù hợp với người này nhưng sẽ không phù hợp với người khác.
Do đó, tùy tình trạng sức khỏe, hoàn cảnh của bản thân mà lựa chọn phương pháp tránh thai sau sinh phù hợp nhất.
Vậy phụ nữ sau sinh nên sử dụng biện pháp tránh thai khi nào là an toàn?
Mời quý vị tiếp tục lắng nghe tư vấn từ bác sĩ.
thật ra là chỉ cần người phụ nữ hành kinh trở lại là đã là có thể có thai rồi